Ngày 16 tháng 1, tàu cá NA 93018 TS do anh Trần Văn Hà, 35 tuổi, trú tại xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng cùng 10 ngư dân đang khai thác hải sản trên vùng biển đánh cá chung giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Cách Hòn Mê Thanh Hóa khoảng 90 hải lý về phía đông bắc thì bị hỏng máy, gãy trục láp, mất khả năng điều động.
Các ngư dân đã nỗ lực khắc phục hư hỏng nhưng không được. Trong khi đó, thời tiết xấu, sóng to, gió lớn cấp 5 đến cấp 6 nên khiến các ngư dân trên tàu mất tinh thần hoảng loạn.
Trước tình hình đó, anh Trần Văn Hà đã trực tiếp liên lạc về Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, trực thuộc Cục Hàng hải Việt Nam, yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã triển khai ngay công tác tư vấn hỗ trợ kỹ thuật từ xa.
Đến 14 h 30 phút ngày 18 tháng 1, tàu cứu nạn SAR 273 đã đưa 10 thuyền viên và tàu cá NA 93018 TS về cập cảng Cửa Lò an toàn.